Trên địa bàn Sư Lư 2, xã Na Son, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên đã xảy ra vụ đuối nước khiến ba trẻ tử vong.
Theo thông tin ban đầu cho biết, ba em gồm Lò Thị Bình sinh năm 2014 và Lò Thị My sinh năm 2016 và Lò Văn Việt sinh năm hai nghìn.
Sáng nay cùng đến trường nhập học, do đầu năm nhà trường chưa tổ chức nấu ăn bán trú, bố mẹ bận đi làm nên các cháu được gia đình đón về nhà ông bà.
Sau bữa trưa, trong lúc người lớn ngủ trưa thì ba cháu đi tắm ao. Đến khoảng 12 giờ, gia đình đi tìm thì đã thấy thi thể các cháu nổi tại ao của gia đình ông Lò Văn Thiện, là bố của cháu Lò Văn Việt.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ việc, đại diện lãnh đạo chính quyền huyện Điện Biên Đông đã tới thăm hỏi động viên các gia đình.